Sau 3 ngày làm việc tích cực và trách nhiệm, Quốc hội đã hoàn thành nội dung chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn đã thành công tốt đẹp, diễn ra sôi nổi, dân chủ.
Đây là nhận xét của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ngay sau khi Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoàn thành phiên chất vấn của mình vào chiều nay.
Phát biểu kết thúc phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tổng kết.
Quốc hội đã chất vấn các nội dung liên quan đến 4 lĩnh vực tài chính, ngân hàng, thông tin truyền thông và tòa án.
Bộ trưởng Bộ Tài chính, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã trực tiếp trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội.
Các Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ, Vũ Đức Đam, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Bộ trưởng Bộ Công an đã tham gia giải trình và báo cáo làm rõ thêm những vấn đề liên quan đến chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt Chính phủ báo cáo một số vấn đề thuộc trách nhiệm chung của Chính phủ.
Và đã trực tiếp trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Qua chất vấn cho thấy các nhóm vấn đề chất vấn được Quốc hội lựa chọn đều là những vấn đề bức xúc.
Được đông đảo cử tri và dư luận xã hội quan tâm.
Kính thưa Quốc hội.
Nhìn chung, các phiên chất vấn đã diễn ra trong không khí dân chủ, sôi nổi và xây dựng.
Tại các phiên chất vấn đã có nhiều lượt đại biểu đặt câu hỏi chất vấn và tham gia tranh luận.
Mặc dù Quốc hội đã dành 3 ngày để thực hiện hoạt động chất vấn nhưng vẫn còn một số đại biểu đã đặt câu hỏi.
Nhưng chưa đủ thời gian để trả lời tại hội trường và một số đại biểu khác phải gửi câu hỏi trực tiếp để trả lời bằng văn bản sau.
Chủ tịch Quốc hội.
Cũng cho rằng đại biểu Quốc hội đã thể hiện tâm huyết, tinh thần làm việc nghiêm túc, trách nhiệm, chất vấn ngắn gọn, rõ ràng.
Bám sát vấn đề, đặc biệt là tích cực tham gia tranh luận không chỉ giữa các đại biểu với nhau mà còn giữa các thành viên chất vấn.
Để làm rõ thêm các nội dung vấn đề nêu ra.
Thủ tướng Chính phủ và các thành viên Chính phủ, người đứng đầu ngành tòa án.
Đã nắm chắc chức năng, nhiệm vụ, thực trạng của ngành, lĩnh vực phụ trách.
Nghiêm túc trả lời đầy đủ.
Giải trình rõ.
Nhiều vấn đề đại biểu đã nêu.
Và thẳng thắn làm rõ những vấn đề thuộc trách nhiệm, phạm vi của mình phụ trách.
Cam kết tập trung chỉ đạo khắc phục những tồn tại hạn chế.
Nâng cao hiệu quả, hiệu lực điều hành.
Tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Và quyết tâm tạo ra sự chuyển biến tích cực trong thời gian tới.
Tuy nhiên, còn có những vấn đề, những nội dung liên quan đến nhiều ngành, lĩnh vực.
Cần phải có thời gian nghiên cứu để có giải pháp.
Mang tính căn cơ dài hạn.
Chủ tịch Quốc hội đã ghi nhận sự nghiêm túc cầu thị.
Tinh thần trách nhiệm của các thành viên chính phủ.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Trong chỉ đạo điều hành, khắc phục những hạn chế yếu kém.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc để ổn định và thúc đẩy phát triển sản xuất.
Nâng cao đời sống nhân dân, bảo đảm công bằng xã hội.
Tuy nhiên, bên cạnh những vấn đề, kết quả đạt được.
Chủ tịch Quốc hội cũng chỉ ra còn nhiều tồn tại, hạn chế.
Cần có quyết tâm cao hơn, giải pháp đột phá mạnh hơn.
Để khắc phục những hạn chế yếu kém, tạo chuyển biến tích cực trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ và các bộ ngành có liên quan.
Nghiên cứu tiếp thu đầy đủ các ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Thực hiện các giải pháp có hiệu quả, đẩy nhanh hơn nữa tiến độ thực hiện.
Và khắc phục tồn tại hạn chế đã được nêu đối với từng lĩnh vực.
Để báo cáo Quốc hội tại kỳ họp sau.